Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng giữa hai tàu hàng tại ga Núi Thành.
Hôm nay, ông Nguyễn Thanh Sang, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cho biết.
Đơn vị này đã quyết định tạm đình chỉ công tác đối với trưởng ga Núi Thành.
Cụ thể, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam.
Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình đã quyết định đình chỉ công tác đối với ông Dương Văn Minh.
Trưởng ga Núi Thành nhằm làm rõ trách nhiệm liên đới trong việc quản lý.
Để xảy ra vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng giữa hai tàu hàng tại ga Núi Thành.
Đoạn qua thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vào chiều ngày 26 tháng 5.
Trước đó, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cũng đã tạm đình chỉ công tác.
Đối với ba cán bộ trực ga Núi Thành trong ngày 26 tháng 5.